Ngày 28 tháng 12 tại thành phố Nha Trang, Khánh Hòa, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa tổ chức hội nghị tổng kết năm du lịch quốc gia 2019 Nha Trang, Khánh Hòa.
Theo đánh giá của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, về cơ bản, công tác tổ chức năm du lịch quốc gia 2019 bảo đảm tính khoa học, chuyên nghiệp, tiết kiệm và hiệu quả.
Gần 100 hoạt động văn hóa, lễ hội, du lịch, thể thao đã diễn ra phong phú, xuyên suốt trong năm 2019, trong đó có hơn 60 hoạt động, sự kiện được thực hiện trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa và hơn 35 hoạt động hưởng ứng diễn ra tại 14 tỉnh, thành phố trên cả nước đã mang đến cho nhân dân, bạn bè, du khách trong nước và quốc tế những trải nghiệm thú vị, ấn tượng khi đến với Nha Trang, Khánh Hòa.